Các ngoại trưởng của 12 quốc gia và Liên minh châu Âu EU, trong đó có Mỹ và Anh.
Đã hối thúc chính quyền Taliban ở Afghanistan rút lại quyết định cấm phụ nữ làm việc cho các tổ chức viện trợ.
Tuyên bố chung của các ngoại trưởng Mỹ, Australia, Canada, Đan Mạch, Pháp, Đức, Italia, Nhật Bản.
Naui, Thụy Sĩ, Anh, Hà Lan và EU nêu rõ, quyết định của chính quyền Taliban cấm phụ nữ làm việc.
Cho các tổ chức phi chính phủ trong nước và quốc tế, gây rủi ro cho hàng triệu người dân Afghanistan.
Phải dựa vào viện trợ nhân đạo.
Trước đó cùng ngày, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng đã hối thúc chính quyền Taliban.
Đảo ngược các chính sách hạn chế nhằm vào các quyền của phụ nữ và trẻ em gái Afghanistan.
Taliban trở lại nắm quyền ở Afghanistan từ tháng 8 năm 2021. Dù cam kết áp dụng các quy định Hồi giáo.
Mềm dẻo hơn so với giai đoạn cầm quyền đầu tiên 1996-2001, nhưng Taliban đã từng bước áp dụng trở lại.
Các biện pháp hạn.
Chế phụ nữ tham gia đời sống xã hội.
Từ tháng 11 vừa qua, phụ nữ cũng bị cấm đến công viên, phòng tập thể thao và nhà tắm công cộng.
Mới đây nhất, ngày 24 tháng 12, Bộ Kinh tế Afghanistan đã ra lệnh cho tất cả các tổ chức phi chính phủ.
Trong nước và quốc tế, không được để nữ giới làm việc cho đến khi có thông báo mới.